Năm 2016 tại Quảng Nam đã xảy ra 10 vụ tai nạn giao thông đường sắt làm 11 người chết và nhiều người khác bị thương.
Hiện trên địa bàn tỉnh còn hàng chục đường ngang qua đường sắt, không có gác chắn, cảnh báo tự động, đèn tín hiệu.
Bên cạnh đó, ý thức người tham gia giao thông chưa cao là những nguyên nhân dẫn đến nguy cơ gây mất an toàn giao thông đường sắt ở Quảng Nam.
Nhưng đến nay các cơ quan chức năng vẫn chưa có giải pháp để xử lý.
Hiện tại ngoài 62 đường ngang hợp pháp, trên địa bàn Quảng Nam còn có đến 76 đường ngang dân sinh.
Trong số này có nhiều đường ngang dân sinh bất hợp pháp giao nhau với đường sắt, thường xuyên có xe ô tô cơ giới qua lại, dễ xảy ra tai nạn giao thông.
Điều đáng nói là trong số 62 đường ngang do ngành đường sắt quản lý, chỉ có 36 đường ngang có cảnh báo bằng rào chắn.
Số còn lại chỉ cảnh báo bằng biển báo hoặc đèn tín hiệu, khiến người tham gia giao thông luôn thấp thỏm mỗi khi ngang qua đường sắt.
Xét người ta coi lại hơi đông nhưng mà không có cái bố hiệu của đường rầy, chỉ mỗi lần qua là hồi hộp sợ, nhưng cũng có mấy vụ tai.
Cho nên xin đề nghị cấp trên cho cái bố hiệu chỗ đường sắt này cho dân không qua lại cho. Tôi sống trên con đường này rất lâu rồi, nhưng mà không có đèn bố hiệu, không có rào chắn, dẫn đến nhiều vụ tai nạn. Tôi mong muốn cấp trên để mà ròm rào chắn này.